Khoảng 870 người lao động ngoài trời bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Đã được nhận sự hỗ trợ tiền mặt là 1 triệu đồng một người.
Đây là hoạt động thuộc dự án hỗ trợ tài chính dựa vào dự báo do Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Hội Chữ thập đỏ Đức phối hợp tổ chức và Hội Chữ thập đỏ Hà Nội triển khai thực hiện.
Trên địa bàn ba quận là Ba Đình, Thanh Xuân và Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Những đối tượng được nhận hỗ trợ trực tiếp từ chương trình là những người lao động ngoài trời.
Không có hợp đồng lao động như người bán hàng rong, người bán hàng nhỏ lẻ.
Không có địa điểm cố định, người thu gom phế liệu, người bốc xếp vận chuyển hàng hóa.
Người bán vé số, xe ôm bị mất việc làm trong thời gian giãn cách xã hội do dịch bệnh COVID-19.
Và chưa nhận được hỗ trợ trong gói 62.000 tỷ đồng của chính phủ.
Trong đó ưu tiên cho các nhóm đối tượng đang sinh sống tại các khu trọ nghèo.
Trên địa bàn các phường hưởng lợi.
Sau khi đăng ký tham dự nhận hỗ trợ, các đối tượng sẽ được xác minh, khảo sát.
Và thông báo chính thức qua tin nhắn từ dự án.
Thời gian nhận chi trả hỗ trợ là từ ngày mười đến 14 tháng 7 tại ba địa điểm.
Bao gồm Bưu cục Giao dịch Trung tâm 75 Đinh Tiên Hoàng, Bưu cục Thanh Xuân 51 Vũ Trọng Phụng.
Và Biêu cục Thăng Long số 5 Phạm Hùng, Nam Từ Liêm, Hà Nội.